Trong phiên họp thứ 25 ngày 11 tháng 7, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về việc xem xét quyết định thành lập thị trấn Lai Uyên.
Huyện Bào Bàng, thị trấn Tân Thành, huyện Bắc Tân Uyên, tỉnh Bình Dương và thị trấn Đồng Lộc, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Theo báo cáo của chính phủ thì cả ba địa phương huyện Bầu Bàng, huyện Bắc Tân Uyên, huyện Can Lộc đều đã được công nhận là đô thị loại 5.
Tuy nhiên, ông Vũ Hồng Thanh, chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội lại chưa đồng tình với báo cáo của chính phủ.

Từ báo cáo thẩm tra của Ủy ban Pháp luật, Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhận thấy, xét về tiêu chuẩn điều kiện thành lập thị trấn thì đều bảo đảm theo đúng nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội và dân cư tại địa phương ba huyện đều thể hiện tinh thần ủng hộ cao.
Vì vậy, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã biểu quyết thành lập thị trấn Lai Uyên, thị trấn Tân Thành, tỉnh Bình Dương và thị trấn Đồng Lộc, tỉnh Hà Tĩnh với tỷ lệ 100% các đại biểu.